Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí nóng, Dương Văn Quý và Phạm Xuân Tuân.
Cùng chú tại tỉnh Bình Dương đã bị công an quận Tân Bình, tp Hcm bắt giữ.
Đối tượng Quý bị bắt giữ khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Mở rộng điều tra, Công an quận Tân Bình phối hợp với Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và bắt giữ Phạm Xuân Tuân.
Qua kiểm tra thu giữ thêm hơn 700 gram heroin.
Ngoài ra công an còn thu giữ tại nơi ở của Tuân một khẩu súng ngắn và 50 viên đạn.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Lâm, trú tại Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Phó giám đốc một trung tâm giáo dục thường xuyên ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Về hành vi hất văng cảnh sát giao thông lên nắp capo.
Sự việc xảy ra vào khoảng 1 giờ chiều ngày hôm qua khi tổ cảnh sát giao thông.
Thuộc công an thành phố Vĩnh Yên ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra xe ô tô do ông Lâm điều khiển.
Tuy nhiên, tài xế Lâm đã lái xe bỏ chạy và đâm vào một cán bộ đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an thành phố Vĩnh Yên khiến chiến sĩ công an này bị thương nhẹ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã truy đuổi và khống chế tài xế vi phạm.
Kết quả đo nồng độ cồn cho thấy tài xế vi phạm ở mức 0,056 mg trên một lít khí thở.
Chiếc xe này cũng đã hết hạn kiểm định từ ngày 22 tháng 12.
Lãnh đạo phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Trong đêm qua và rạng sáng nay, trên địa bàn thành phố không xảy ra tình trạng đua xe trái phép.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trong đêm Noel được kiểm soát tốt.
Để có được kết quả này, từ 18 giờ ngày hôm qua đến rạng sáng nay.
Các đội cảnh sát giao thông đường bộ và 15 tổ công tác đặc biệt 141 của công an thành phố.
Công an các quận, huyện, thị xã và nhiều lực lượng khác đã triển khai các tổ công tác kiểm soát.
Phòng chống tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép tại các địa bàn trọng điểm.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng chức năng của công an thành phố đã phát hiện.
Xử phạt nhiều trường hợp người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bắt giữ Trương Thị Yến, thường trú tại xã Đình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn lậu thuốc lá.
Kiểm tra nơi ở của Yến, cơ quan công an đã phát hiện thu giữ 3.400 bao thuốc lá có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài.
Không có hóa đơn chứng tử.
Yến khai nhận toàn bộ số thuốc lá lậu trên được đặt mua từ nhiều nguồn khác nhau.
Sau đó vận chuyển về Đà Lạt để tiêu thụ trong dịp Tết âm lịch, nhưng chưa kịp tẩu tán đã bị bắt quả tang.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Chiều qua, một vụ cháy lớn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Kim Ngọc thuộc xã Nha Bích.
Thị xã Trân Thành, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 2 giờ, lửa bất ngờ bùng cháy tại kho chứa nguyên liệu gỗ dăm rộng gần 3.000 m hai.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy điều động 9 xe chữa cháy cùng với 50 cán bộ tới hiện trường.
Phối hợp với công an địa phương dập lửa.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã khống chế được ngọn lửa, ngăn ngừa cháy lan.
Vụ cháy đã thiêu dụi nhiều tài sản, máy móc trong kho xưởng rộng gần 3.000 m hai, ước tính gây thiệt hại nặng nề.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.